Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.
Thu hơn 350 gram ma túy đá và ma túy khay. Thông tin từ Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chiều tối ngày 18 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Trương Văn Thành và Lê Quốc Tuấn.
Đang tàng trữ 4 gói ma túy đá tại khu phố 5, phường Long Bình, khám xét nơi ở của Tuấn.
Công an thu giữ thêm 5 gói ma túy đá và hàng khay. Tuấn và Thành khai góp 140 triệu đồng.
Để mua ma túy từ đối tượng Nguyễn Thị Kim Trang, tiến hành khám xét khẩn cấp căn hộ trung cư.
Ở thành phố Dĩ An của Trang, cơ quan công an thu giữ gần 300 viên ma túy.
Bảy gói ma túy đá và ma túy hàng khay, 3 cân điện tử.